Từ một bệnh viện quy mô 400 giường bệnh với trang thiết bị hạn chế, bệnh viện đã trở thành trung tâm ngoại khoa hàng đầu cả nước với 1.500 giường bệnh, hơn 50 phòng mổ hiện đại.
Bệnh viện đã tích cực phát huy vai trò trong việc phát triển các mũi nhọn y học hiện đại của y tế chuyên sâu, trong nghiên cứu về chăm sóc sức khỏe và chữa bệnh.
Tích cực tham gia đào tạo nguồn lực chất lượng cao cho ngành y tế và nâng cao kỹ năng cho các bác sĩ vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Nhiều đề tài công trình nghiên cứu y học cấp nhà nước, cấp bộ và cấp cơ sở đã được bệnh viện hoàn thành, trong đó có những công trình mang tầm cỡ thế giới.
Được đồng nghiệp quốc tế đánh giá cao, góp phần làm rạng danh nền y học Việt Nam hiện đại.
Bệnh viện còn đi đầu trong công tác đào tạo, chỉ đạo tuyến và là nơi khởi nguồn dự án bệnh viện vệ tinh, chuyển giao kỹ thuật phát triển các bệnh viện tuyến dưới.
Nói chuyện với đội ngũ y bác sĩ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn bệnh viện tiếp tục phát huy truyền thống của mình, từng bước đưa bệnh viện đạt trình độ tiên tiến trong khu vực và trên thế giới. Tôi.
Và đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao vào dịp cuối năm của hành khách tại các bến xe miền Đông và miền Tây.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Tp Hcm sẽ điều chỉnh tăng chuyến và tăng giờ xe buýt chạy về đêm.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do nhu cầu đi lại vào dịp cuối năm của hành khách tại các bến xe miền Đông và miền Tây tăng cao.
Nên sẽ điều chỉnh tăng tuyến và tăng giờ xe buýt.
Cụ thể xe buýt số 14, bến xe miền Đông, mùng 3 tháng 2 miền Tây.
Giờ xuất phát bến đầu tiên là 4 giờ tại hai đầu bến.
Thời gian chuyến cuối là từ 20 h 45 đến hai đầu cuối bến là 21 h 45.
Tổng số chuyến hoạt động trong ngày là 280 chuyến.
Việc mở rộng các tuyến xe buýt vào ban đêm nhằm tạo điều kiện cho nhiều người đi xe buýt.
Thay vì đi xe máy, giảm ồn tắc giao thông.
Cùng với đó, các tuyến xe buýt ban đêm sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho công nhân đi làm hoặc tan ca vào ban đêm.
Vẫn có xe buýt đưa đến nơi làm hoặc về nhà.
Hà Giang là tỉnh miền núi biên giới phía Bắc Tổ quốc, có một thị trấn biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Nhằm mục tiêu khai thác tiềm năng của vùng biên giới và nâng cao đời sống vật chất tinh thần đồng bào của các dân tộc.
Những năm qua thì nhà nước đã quan tâm đầu tư chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Thông qua nhiều chương trình với các chính sách hỗ trợ.
Trong đó việc bố trí ổn định dân cư vùng biên gắn với chủ quyền biên giới luôn là đòi hỏi cấp thiết.
Từ năm 2011 đến năm 2015, trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã thực hiện được việc bố trí dân cư với 4.401 hộ.
Gồm xã nội địa 3.123 hộ, xã biên giới 690 hộ, ổn định tại chỗ 588 hộ.
Việc ổn định chỗ ở do có sự tham gia vào cuộc của các cấp ủy chính quyền cơ sở với hộ gia đình lựa chọn địa điểm trước khi di chuyển.
Kiểu dáng nhà do các hộ tự làm, phù hợp với phong tục tập quán của từng dân tộc, từng địa phương, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Việc di chuyển và ổn định tại chỗ giảm thiểu được tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Đối với các hộ sinh sống tại vùng nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét.
Quy tụ được các hộ giải rác xuống sinh sống tập trung tại khu vực trung tâm.
Giúp cho các hộ sớm được tiếp cận các tiến bộ khoa học phục vụ cho sản xuất, đời sống ngày càng được cải thiện.
Giảm bớt tỷ lệ hộ đói nghèo, an sinh xã hội được phát triển.
Bên cạnh đó còn hạn chế sự lôi kéo của các thế lực thù địch.
Làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn, theo quy hoạch chung của thủ đô.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, tất cả các nghĩa trang trong nội đô vốn tồn tại từ trước.
Sẽ phải di rời ra các khu vực đã được phân khu theo quy hoạch.
Mặc dù đây là chủ trương đúng đắn, phù hợp với tình hình thực tế và công tác bảo vệ môi trường.
Cũng như là bảo đảm bộ mặt của thành phố.
Thế nhưng tiến trình của việc di rời đang gặp không ít khó khăn.
Hà Nội năm 2016, ít ai có thể nghĩ rằng nằm trong nội đô.
Sát vách với các khu dân cư đông đúc và bận rộn.
Vẫn còn tồn tại các nghĩa trang có từ hàng chục năm nay.
Các nghĩa trang này hầu hết thuộc đất của một số quận mới như Hoàng Mai, Nam, Bắc Từ Liêm.
Cá biệt có nghĩa trang thuộc phường Láng Hạ và phường Lê Văn Lương thì nằm hẳn trong nội đô.
Theo đánh giá, hầu hết các nghĩa trang này.
Đều nằm sát các khu dân cư đông đúc.
Có tác động không nhỏ đến vệ sinh môi trường và nguồn nước của cả khu vực.
Tôi sống ở Hà Nội cũng lâu năm rồi, nhưng theo tôi thấy là trước kia thì cứ dân ở địa phương nào hoặc ở quận nào thì đều có các nghĩa trang của các quận đó, thì cứ tất cả những người mà mất thì đều được trang tại nghĩa trang của ngày xưa nó chỉ là làng đấy, thì bây giờ nó lên đến phường, quận. Thế nhưng mà sau này thì cái quỹ đất đấy nó cũng dần dần nó cũng hết đi.
Thay vào đó là các chung cư hoặc là các cái lợi ích của xã hội công cộng.
Đâm ra là cái quỹ đất của nghĩa trang nó càng ngày càng thu hẹp dần.
Trước tình hình đó, thành phố Hà Nội đã có chủ trương di rời hầu hết các nghĩa trang cũ.
Đặc biệt là nghĩa trang nằm trong nội đô, ra ngoài những phân khu đã được quy hoạch.
Những khu vực đã được thiết kế dành cho dịch vụ mai táng.
Cũng như những công nghệ thời hiện đại như hỏa táng hay thủy táng.
Nằm cách xa khu dân cư và đặc biệt là nó phải được quy hoạch riêng, đồng bộ.
Thì nó mới phát huy được tất cả những cái ưu việt của nó.
Thì hiện nay rằng là tất cả những nghĩa trang ở các thành phố lớn.
Và ở nhiều tỉnh thành, ở khắp các địa phương trên cả nước.
Thì đang gặp phải rất nhiều những vấn đề bất cập từ vấn đề quy hoạch.
Lãng phí sử dụng đất, đến vấn đề xây dựng rất là lộn xộn.
Rồi vấn đề quản lý.
Thì gần như các nghĩa trang từ trước là tự phát.
Vấn đề quản lý gần như là không có.
Việc di rời các nghĩa trang cũ ra khỏi nội thành về cơ bản cũng đã hoàn thiện.
Tuy nhiên, vẫn còn sót lại một số các trường hợp tại những phường quận như đã nêu trên.
Có điều, diện tích của các nghĩa trang cũ đó lại khá lớn.
Mật độ dày và nằm ở vị trí khá nhạy cảm.
Quyết tâm của chính quyền thành phố Hà Nội từ nay đến hết năm 2000.
Sẽ di rời được tất cả các nghĩa trang cũ trong nội đô.
Đồng thời, phân bổ lại những phân khu đã được quy hoạch làm nghĩa trang mới, đẩy mạnh ứng dụng những công nghệ cao nhằm bảo vệ môi trường tốt hơn. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, theo phong tục truyền thống, đồng bào Mông ăn Tết của dân tộc mình trước Tết Nguyên đán một tháng. Việc